Ngày 1 tháng 4, cơ quan chức năng quận Hà Đông, Hà Nội đã hoàn tất các thủ tục khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân tử vong của một học sinh lớp 10, bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Theo thông tin ban đầu, nam sinh này là học lớp 10 chuyên sinh, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Bà Trần Thùy Dương, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam cho biết, lớp này gần như là học sinh giỏi 100%, các con đều ngoan.
Do học sinh lớp 10 vừa vào trường, lịch học trực tiếp mới được hơn một tháng, vì tình hình dịch căng thẳng nên giáo viên chủ nhiệm chưa có điều kiện để biết nhiều về hoàn cảnh của em.
Còn về phía nhà trường, theo nắm bắt sơ bộ, thời gian qua chưa có biểu hiện kỳ lạ nào xảy ra liên quan đến học sinh này.
Hiện tại chưa thể kết luận được gì bởi vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Đây là sự việc rất đáng tiếc. Trước mắt, nhà trường phối hợp cùng gia đình lo hậu sự cho học sinh này, đồng thời ổn định tinh thần các học sinh khác trong lớp.
Trước đó, khoảng 4 giờ 15 phút rạng sáng ngày 1 tháng 4, Công an phường Phú La, Hà Đông đã nhận tin về việc phát hiện thi thể một nam thanh niên không còn nguyên vẹn tại khu vực sảnh chung cư Văn Phú Victoria, nghi là rơi từ trên tầng cao xuống.